Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm phối hợp với Hiệp hội Doanh nghiệp, Hội in thành phố.
Khai mạc triển lãm ngành in tp hcm và triển lãm quốc tế ngành điện máy móc thiết bị công nghệ tự động hóa Việt Nam năm hai nghìn hai mươi.
Triển lãm diễn ra từ ngày 18 đến ngày 21 tháng 9, quy tụ hơn 200 gian hàng.
Đây là hoạt động triển lãm đầu tiên của ngành in tp hcm nhằm tạo môi trường thuận lợi cho các đơn vị tham gia.
Vào hoạt động kết nối, giao lưu học hỏi và tích lũy kinh nghiệm, chuyển giao công nghệ, xúc tiến đầu tư.
Hợp tác kinh tế giữa các doanh nghiệp hoạt động in trong nước và quốc tế.
Triển lãm đã quy tụ hơn 200 gian hàng gồm các máy móc, thiết bị, vật tư và sản phẩm ngành in tham gia trưng bày.
Đồng thời chia sẻ ứng dụng công nghệ, giải pháp mô hình đầu tư ứng dụng công nghệ kỹ thuật.
Thiết bị in tiên tiến, tiết kiệm, thân thiện với môi trường.
Triển lãm lần này cũng thúc đẩy hoạt động giao thương, kết nối các doanh nghiệp thông qua các chương trình.
Như hội thảo giải pháp ngành in đang thực hiện để giảm tải ảnh hưởng đến môi trường.
Tọa đàm giải pháp kết nối mở rộng thị trường hoạt động in gia công cho tổ chức cá nhân nước ngoài.